Để hạn chế tử vong do đuối nước, hàng năm vào dịp hè, thành phố Hồ Chí Minh lại tổ chức mở nhiều lớp học bơi miễn phí dành cho các em học sinh.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Đây là lớp học bơi miễn phí dành cho các em học sinh có độ tuổi từ 7 đến 15 tuổi do quận đoàn quận 2 phối hợp với Trung tâm Văn hóa Thể thao quận tổ chức.
Nhằm nâng cao kiến thức bơi lội cho học sinh.
Trong đó, bình quân mỗi ngày quận tổ chức 2 lớp học bơi như thế này.
Học tại đây, các em được các thầy hướng dẫn về kỹ thuật bơi cơ bản, kỹ thuật bơi ếch, kỹ thuật bơi sải, kỹ thuật bơi bướm, kỹ thuật bơi ngửa và kiến thức kỹ năng phòng chống đuối nước.
Trong thời gian qua, để thực hiện kế hoạch phổ cập bơi cho các em học sinh, ngoài việc đầu tư nâng cấp bể bơi tại Trung tâm Văn hóa Thể thao các quận huyện.
Thành phố còn đầu tư xây dựng nhiều bể bơi khác thuộc hệ thống bể bơi ở các trường học.
Hiện nay đang là thời điểm đầu hè, nhu cầu giải trí và hoạt động bơi lội của trẻ em có xu hướng tăng cao.
Nên các quận huyện cũng đã bố trí hợp lý để tất cả các em học sinh được học bơi trong dịp hè nhằm phòng chống đuối nước.